Tiếp tục chương trình với những thông tin cập nhật về cơn bão số 10.
Bão số 10 hiện vẫn đang tiến sát đến đất liền khu vực Trung và Nam Trung Bộ.
Theo các chuyên gia nhận định thì bão có thể suy yếu thành áp thấp nhiệt đới trước khi vào đất liền.
Tuy nhiên, đáng lưu ý là hoàn lưu của bão số 10 sau là áp thấp nhiệt đới vẫn sẽ gây mưa diện rộng tại khu vực Trung Bộ.
Bão số 10 hiện vẫn đang di chuyển theo hướng Tây Tây Nam với cường độ đạt cấp 8.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão số 10 sẽ mạnh lên khoảng giữa cấp 8 đầu cấp 9.
Bão sẽ gây gió mạnh cấp 8, giật cấp 10 cho khu vực biển từ Thừa Thiên Huế đến Khánh Hòa.
Và toàn bộ khu vực biển miền Trung rất cần đề phòng rông lốc và gió giật mạnh.
Với đất liền, hoàn lưu bão tiếp tục gây mưa lớn cho Trung Bộ. Chúng ta thấy là hoàn lưu cơn bão là cái phần phía Tây của bão là nó lệch Tây nên là nó sẽ gây mưa sớm từ ngày mai, nó sẽ gây mưa cho khu vực Trung Bộ.
Trọng tâm là khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Định, Phú Yên và chúng tôi nhận định là từ ngày mùng 4 đến ngày mùng 6 thì cái hoàn lưu của bão kết hợp với không khí lạnh sẽ gây ra một đợt mưa lớn khoảng 200 đến 300 mm cho khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Phú Yên. Trong khoảng thời gian từ ngày mùng 5 đến ngày mùng 7 tháng 11, vùng mưa tại Trung Bộ sẽ lan dần lên phía Bắc.
Khu vực các tỉnh Nghệ An, Hà Tĩnh, Quảng Bình với lượng mưa trung bình khoảng 100 đến 150 mm.
Tổng lượng mưa của tháng 10 chúng tôi thống kê thì từ tổng lượng mưa trung bình.
Ở miền Trung phổ biến từ 1.500 đến 2.500 mm và có nhiều nơi trên 3.500 mm, thậm chí là 5.000 mm.
Nó vượt hơn so với trung bình nhiều năm là từ 3 đến 5 lần, một cái lượng mưa cực kỳ lớn.
Và theo nhận định như chúng tôi đã nói thì cái lượng mưa trong thời gian tới của cái bão số 10 sẽ là cái nguy cơ rất cao.
Về cái hiện tượng lũ quét, trượt lở đất và cái lũ ống, lũ quét ở khu vực miền Trung.
Dù đã phải trải qua 3 đợt mưa lớn với lượng mưa kỷ lục.
Thế nhưng theo các chuyên gia nhận định.
Ngoài tác động của hoàn lưu.
Bão số 10 thì tháng 11 vẫn là mùa mưa chính thức ở miền Trung.
Vì vậy, nhiều tỉnh thành của Trung Bộ vẫn sẽ phải tiếp tục đối mặt với những đợt mưa lớn.
Do tác động của không khí lạnh và sóng đông.
Kèm theo đó là nguy cơ lớn về lũ quét, sạt lở ở vùng núi và ngập lụt ở vùng trũng, các khu đô thị.
Để chủ động ứng phó với bão số 10 và tình hình mưa lũ còn diễn biến phức tạp.
Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn đề nghị Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai.
Và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh, thành phố từ Nghệ An đến Khánh Hòa.
Chủ động các biện pháp ứng phó với diễn biến của bão số 10.
Công điện nêu rõ các địa phương cần theo dõi chặt chẽ diễn biến của bão.
Thông báo thường xuyên cho các chủ phương tiện, các tàu, thuyền đang hoạt động trên biển.
Biết vị trí, hướng di chuyển và diễn biến của bão để chủ động phòng tránh.
Tuyệt đối không để chủ quan dẫn đến các sự cố đáng tiếc như trong một số cơn bão vừa qua.
Vùng nguy hiểm do bão trên Biển Đông trong 24 giờ tới, từ vĩ tuyến 13 đến 17 độ Vĩ Bắc.
Từ kinh tuyến 111,5 đến 120 độ kinh đông và đường cập nhật theo các bản tin của cơ quan dự báo.
Để chủ động trong phòng chống cơn bão số 10, sáng nay, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ngãi đã ban hành công văn hỏa tốc.
Về việc khẩn trương triển khai di dân ứng phó với bão và mưa lớn.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh yêu cầu các huyện, thị xã, thành phố khẩn trương tiếp tục thực hiện nghiêm túc đầy đủ các phương án.
Biện pháp phòng chống bão mưa lớn.
Ưu tiên thực hiện ngay việc tổ chức sơ tán di rời dân những nơi có nguy cơ sạt lở cao, ngập sâu, trũng thấp.
Đặc biệt là nhân dân ở các khu vực đã và đang bị sạt lở đến nơi tránh trú an toàn.
Kiên quyết di rời sơ tán những hộ có nhà yếu không bảo đảm an toàn, thực hiện cưỡng chế nếu cần thiết.
Đối với huyện miền núi gồm Sơn Tây, Minh Long, Sơn Hà, tổ chức sơ tán di rời dân đến nơi tránh trú an toàn.
Hoàn thành trước 17 giờ chiều nay.
Cũng trong sáng nay, Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Nam cũng đã ban hành công điện chủ động ứng phó với bão số 10 và tình hình mưa lũ.
Trong đó yêu cầu các địa phương cần kiểm tra, rà soát, kiên quyết di rời sơ tán người, phương tiện và tài sản ra khỏi các khu vực nguy hiểm.
Nhất là những khu vực được cảnh báo có nguy cơ xảy ra sạt lở đất, lũ ống, lũ quét.
Để bảo đảm an toàn tính mạng và tài sản của nhân dân và nhà nước, hoàn thành trước 11 h ngày bốn tháng mười một.
Đồng thời bảo đảm lương thực, thực phẩm, các nhu yếu phẩm tại nơi tổ chức sơ tán tập trung.
Triển khai các biện pháp bảo đảm an toàn cho người và tài sản và khách du lịch.
Kiên quyết không để người ở lại trên tàu thuyền lồng bè, hoàn thành trước 16 h ngày 4 tháng 11.
Theo Đài khí tượng Thủy văn Phú Yên, do ảnh hưởng của cơn bão số 10 kết hợp với không khí lạnh.
Nên 24 đến 48 giờ tới.
Tỉnh Phú Yên xảy ra một đợt mưa lớn trên diện rộng, tổng lượng mưa cả đợt từ 200 đến 300 mm.
Để chủ động phòng tránh bão số 10 và diễn biến khó lường của mưa lũ.
Ngày 3 tháng 11, Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Phú Yên phát văn bản yêu cầu.
Các cơ quan, đơn vị, chính quyền địa phương kiểm đếm, thường xuyên thông tin cho tàu thuyền đang hoạt động trên biển.
Và sẵn sàng lực lượng, phương tiện cứu hộ cứu nạn, bảo đảm an toàn cho người và tài sản.
Khách du lịch trên các đảo, vùng ven biển và các khu nuôi trồng thủy sản, công trình ven bờ.
Các ngành đơn vị chính quyền địa phương tổ chức trực ban 24 trên 24 giờ.
Và thường xuyên báo cáo về Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Phú Yên.